Sau rằm tháng Giêng âm lịch, hàng trăm ngư dân thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã cho tàu vươn khơi đánh bắt thủy hải sản cho vụ đầu tiên trong năm mới.
Trong đợt mở biển đầu năm này, ngư trường đánh bắt chủ yếu của tàu tập trung tại vùng biển Trường Sa, Hoàng Sa, nhà giàn DK1 để khai thác cá ngừ đại dương, cá ngừ sọc dưa và hành nghề lưới vây trong thời gian khoảng 20 ngày.
Theo Trung tâm Dự báo Ngư trường Khai thác Hải sản, thời điểm tháng 2 này, năng suất khai thác cá ngừ đại dương cao nhất tại vùng biển Hoàng Sa, các vùng biển còn lại chỉ đạt mức trung bình.
Đối với nghề lưới vây, dự báo khả năng khai thác cao trên 1 tấn một mẻ lưới và mức trung bình từ 100 kg đến dưới 1 tấn một mẻ, xuất hiện chủ yếu tại khu vực vùng biển Đông Nam Bộ và quần đảo Trường Sa.